Phiên chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14 là lần đầu tiên Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng đăng đàn trả lời trước Quốc hội.
Chính vì vậy, phiên chất vấn sáng nay của Bộ trưởng đã nhận được sự quan tâm rất lớn của cử tri cả nước.
Và đa số cử tri cả nước đều bày tỏ sự hài lòng đối với phần trả lời chất vấn của Bộ trưởng Nguyễn Mạnh Hùng, đồng thời đưa ra những kiến nghị đề xuất với Quốc hội. Cái mạng xã hội chưa nói.